các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vì biết Trí có cung cấp các tài khoản để tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá nên Hùng đã đặt vấn đề và mua một tài khoản.
Sau đó, Hùng về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng trong đường dây để tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc.
Ngoài cá độ bóng đá, đường dây này còn tổ chức ghi số đề cho các con bạc khi có nhu cầu.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ trên 60 triệu đồng, 50 chiếc điện thoại di động.
Cùng với nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá và ghi số đề. Em có nhờ.
Chí Huy lấy giùm em một cái master về em lấy giao lại cho các con bạc. Tuần ăn thua tính theo số điểm âm dương ở trên mạng. Một điểm em lấy bằng 20.000, về em giao lại cho các con bạc, em chỉ giao tùy lại như 25 hoặc là 30, rồi đến thứ hai hàng tuần sẽ tính tiền. Em.
Đến một ngày sẽ bị, nhưng không nghĩ là bị cơ quan chức năng bắt nhanh như vậy. Tôi thì thích chơi bóng đá, thì lấy của anh Hùng một trang banh trị giá 20 triệu về tự chơi. Thì nhập vô trang bóng88.com, rồi nhập trang banh vô, rồi mình tự mình chơi trên đó. Thắng thua thì thứ hai tính tiền. Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 3 đối tượng gồm Nguyễn Hải Hùng, Bùi Vĩnh Trí và Nguyễn Trần Đình Vũ để điều tra về hành vi đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục lấy lời khai những người có liên quan và truy bắt đối tượng cầm đầu đường dây Hồ Minh Trí hiện đã bỏ trốn.
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang cho biết, đơn vị này vừa mật phục và triệt xóa thành công một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Liên quan đến 23 đối tượng tại khu vực ấp Bình Phú ở xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vào khoảng 23 h 30 phút đêm qua, sau khi nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Tại khu vực bên hông nhà của Dương Nhật Huy sinh năm 1979, cư trú tại ấp Bình Phú, xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Có khoảng 40 đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Lực lượng công an huyện Chợ Mới phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh nhanh chóng đến hiện trường kiểm tra.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã nhanh chân bỏ chạy, 23 đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật liên quan khác đến vụ việc.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an còn thu giữ trên 81 triệu đồng tiền mặt.
Được biết tụ điểm đánh bạc này là do đối tượng Nguyễn Phương Bình, chú tệ xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đứng ra tổ chức.
Ngày hôm nay, lực lượng công an và quân đội tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương truy bắt phạm nhân đặc biệt nguy hiểm trốn khỏi nơi giam giữ lần thứ hai.
Cụ thể vào chiều ngày ba tháng sáu.
Triệu Quân Sự 29 tuổi ở huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, đang thụ án tại trại giam quân sự khu vực miền Trung, trại giam T10 thuộc quân khu 5 đóng trên địa bàn xã Bình Khương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã bỏ trốn.
Trước lúc bỏ trốn, Triệu Quân Sự đang thụ án trung thân về các tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ và trốn khỏi nơi giam giữ.
Đây là lần thứ hai Triệu Quân Sự trốn thoát khỏi trại giam quân sự.
Hiện lực lượng công an quân đội của tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương tổ chức lực lượng truy bắt Triệu Quân Sự.
Đây là phạm nhân đặc biệt nguy hiểm, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an hoặc quân đội khi phát hiện.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Thanh Tùng, trú tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 1 giờ sáng ngày 15 tháng 5, sau khi sử dụng ma túy, Tùng đi bộ đến nhà ông Nguyễn Ngọc Trung ở xã Tân Bình, huyện Bình Tân để trộm tài sản.
Đến nơi, Tùng đã leo lên nóc nhà, gỡ mái ngói và đột nhập vào bên trong lấy trộm nhiều tài sản gồm một chiếc nhẫn, hai đồng hồ đeo tay, một điện thoại di động, sạc dự phòng và số tiền khoảng 450.000 đồng cùng nhiều loại giấy tờ khác.
Sau đó Tùng bỏ tất cả số tài sản vừa trộm được vào túi quần.
Và tiếp tục trộm những tài sản khác thì bị gia đình ông Trung phát hiện và chi hô.
Tùng liền bỏ chạy nhưng đã bị gia đình ông Trung và những người dân xung quanh khống chế, bắt giữ, giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Tùng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết Tùng bị nghiện ma túy và bản thân đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tòa án Nhân dân huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương vừa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, tuyên phạt Hà Văn Hoàng, trú tại xã Xuân Thắng, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa 12 năm tù.
Hoàng là lái xe gây ra vụ tai nạn giao thông kinh hoàng xảy ra trên tuyến quốc lộ 5, địa phận xã Cộng Hòa, huyện Kim Thành vào hồi tháng 7 năm 2019, làm 5 người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng.
theo có trạm vào khoảng sáu giờ sáng ngày hai mươi ba tháng bảy năm hai nghìn mười chín tùng đã trộm tài sản
Năm 2019, Hoàng lái xe tải của công ty trách nhiệm hiệu hạn Tiếp Vận Việt trên tuyến quốc lộ 5 theo hướng Hà Nội Hải Phòng đến đoạn km 63 + 500 địa phận xã Cộng Hòa, huyện Kim Thành.
Do thiếu chú ý quan sát, không làm chủ tốc độ, không chấp hành hiệu lệnh báo hiệu đường bộ nên Hoàng đã đâm vào giải phân cách giữa hai chiều đường, lao vào cột biển báo và các xe máy cùng những người đang dừng xe chờ sang đường tại lối mở của giải phân cách giữa hai chiều đường.
Xe ô tô của Hoàng còn tiếp tục đâm vào sườn bên trái của một xe ô tô khác đang di chuyển phía bên kia làn đường theo hướng Hải Phòng Hà Nội, rồi đổ nghiêng sang bên phải đè lên các xe máy và những người dừng xe chờ sang đường ở lối mở sang đường.
Hậu quả vụ tai nạn đã làm 5 người chết tại chỗ và một người bị thương, tổn hại 56% sức khỏe, thiệt hại tài sản hơn 132 triệu đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hoàng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Tòa án nhân dân huyện Kim Thành đã tuyên phạt bị cáo 12 năm tù giam.
Một chiếc xe tải chở đất đã bất ngờ lật giữa đường và đè lên xe ô tô con 4 chỗ, hậu quả là khiến 3 người chết tại chỗ và một người đang được đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn này vừa xảy ra vào lúc 11 h 15 phút trưa nay ở trên tuyến đường Nghi Sơn Sao Vàng thuộc xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Theo những người chứng kiến vụ việc cho biết là vào khoảng thời gian trên, xe ô tô con mang biển kiểm soát 36A 46894 đang lưu thông trên đường thì bất ngờ bị xe tải mang biển kiểm soát.
C 17171 năm lật nghiêng đè cả thùng xe đầy đất vào xe con khiến xe này bị bẹp rúm.
Sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại hiện trường cùng người dân và các xe cứu hộ kéo xe đất ra ngoài, đồng thời cứu những người bị mắc kẹt trong xe ra ngoài.
Tại hiện trường xe ô tô con bẹp rúm, ba người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng, chưa xác định được danh tính các nạn nhân. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cũng trong sáng nay.
Ngày 4 tháng 6 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại khu phố 3 ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, thiêu rụi một kho chứa vải và cháy lan sang hai nhà dân ở bên cạnh.
Theo thông tin ban đầu là vào khoảng 4 giờ sáng nay, người dân tại tổ 33 ở khu phố 3 phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa bất ngờ phát hiện lửa bốc cháy dữ dội trong kho chứa vải rộng hàng trăm mét vuông của ông Nguyễn Danh Dũng sinh năm 1974.
Ngay lập tức nhiều nhà dân bên cạnh hô hoán nhau dập lửa nhưng bất thành, ngọn lửa đã bao trùm cả kho rồi cháy lan sang hai nhà dân bên cạnh.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tp Biên Hòa và công an tỉnh Đồng Nai đã điều động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Cho đến 6 giờ sáng cùng ngày thì vụ cháy cơ bản được dập tắt. Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người nhưng đã thiêu rụi hoàn toàn kho chứa, ước tính thiệt hại hàng chục triệu đồng.
Hai nhà dân bên cạnh cũng bị lửa cháy lan làm hư hỏng nhiều tài sản có giá trị. Nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được điều tra xác minh.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tổ chức.
Cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng Nguyễn Đình Bình, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thôn, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm sau mép trái.
Đối tượng Nguyễn Văn Phương sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị, xã Hà Vinh.
Huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 2 cm trên đuôi lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin.